Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang đề nghị xây dựng nghị định quy định cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Để thực hiện các có hiệu quả chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Về giải pháp thực hiện, đối với việc xây dựng cơ sở dữ liệu, dự thảo nghị định quy định các nội dung liên quan đến thu thập các thông tin trong cơ sở dữ liệu.
Việc cập nhật thông tin cũng như duy trì cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Đối với việc khai thác, sử dụng, chia sẻ và kết nối, dự thảo nghị định quy định cụ thể về các đối tượng, phạm vi được khai thác và sử dụng.
Việc kết nối chia sẻ phải đảm bảo theo quy định của pháp luật về kết nối và chia sẻ dữ liệu số.
Hiện nay Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang xây dựng được một số các cơ sở dữ liệu quan trọng phục vụ quản lý nghiệp vụ chuyên ngành.
Đây là những cơ sở dữ liệu có tính chất nền tảng cho việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.